Việt Nam. Câu chuyện về cô giáo Hà Thị Hiền, cô giáo dạy ngữ văn của trường tiểu học và trung học cơ sở Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Là một trong 63 thầy cô giáo tiêu biểu đang giảng dạy tại các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Ở vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn được Bộ Giáo dục và Đào tạo trao bằng khen.
Là một trong số rất nhiều câu chuyện cảm động về nghề giáo.
Giảng dạy tại ngôi trường cách xa trung tâm 20 cây số, mùa mưa đường lầy lội vô cùng.
Thầy cô giáo buộc phải buộc dây thừng vào bánh xe cho đỡ trơn trượt.
Nhiều lần cô Hiền đi xe máy mà hai chân tê mỏi vì liên tục phải chống chân để đỡ ngã.
Những ngày đông lạnh cắt da cắt thịt, có những học sinh nhà cách trường gần chục cây số.
Phải đốt đuốc rủ nhau đi bộ đến trường trong sương sớm cho kịp giờ.
Có khi cả tuần trời ngôi trường bị sương mù bao phủ từ sáng đến đêm.
Nhiều em ở xa ngại đến trường nên nghỉ học.
Các thầy cô lại phải lặn lội đến từng nhà động viên các em tới lớp.
Đó chỉ là một trong những câu chuyện nhỏ bé hàng ngày mà các thầy giáo, cô giáo.
Đang giảng dạy tại các trường vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế.
Xã hội khó khăn đang phải trải qua để tiếp tục sự nghiệp chồng người.
Trong khi đó, trên chuyên mục Bình luận và phê phán báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Tôi ủng hộ đất nước và nhân dân tôi.
Từng là một ngọn cờ chống cộng trong cộng đồng người Mỹ gốc Việt.
Nhưng chỉ sau một thời gian.
Luật sư Phùng Tuệ Châu đã tỉnh ngộ và dần nhận ra bản chất xấu xa của hoạt động này.
Từ đó bà chọn con đường đấu tranh vì chính nghĩa, lên tiếng tố cáo.
Vạch trần âm mưu lợi dụng chiêu bài, đấu tranh vì tự do, dân chủ, nhân quyền.
Để xuyên tạc các nỗ lực thành tiệu mà nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
trong chuyến về thăm quê hương vào tháng mười năm hai nghìn mười chín
Luật sư Phùng Tuệ Châu có cuộc trò chuyện trên hai trang YouTube Văn hóa Việt Nam TV và Việt Vision.
Báo Nhân Dân.
Lược ghi nội dung hai cuộc trò chuyện để giới thiệu tới quý vị trên trang 8 và trang 7.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Ngân hàng đồng loạt giảm lãi suất là thông tin được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Ngày 18 tháng 11, thị trường lãi suất có những biến động bất ngờ khi mà Vietcombank tuyên bố hạ lãi suất cho vay.
Một số ngân hàng cổ phần cũng thông báo hạ lãi suất huy động.
Trước đó trong năm 2018, Vietcombank đã hạ lãi suất hai lần.
Mỗi lần là 0,5% một năm.
Tuy nhiên chỉ dành cho các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực ưu tiên kỳ hạn ngắn.
Đợt hạ lần này thì vẫn có mức 0,5% một năm, tuy nhiên sẽ bao gồm tất cả doanh nghiệp ở mọi kỳ hạn.
Ở một diễn biến khác thì sáng ngày 18 tháng 11, hàng loạt ngân hàng cũng điều chỉnh biểu lãi suất huy động tiền gửi.
Trong đó lãi suất giảm mạnh ở nhiều kỳ hạn.
Trong những năm gần đây thì với sự vào cuộc tích cực của ngành công thương.
Cũng như là các doanh nghiệp sản xuất, bán lẻ ở địa bàn Hà Nội.
Nguồn hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trong dịp lễ Tết cuối năm.
Được chuẩn bị hết sức phong phú, bảo đảm chất lượng, mẫu mã đa dạng và giá cả hợp lý.
Cùng nhờ đó thì thói quen mua sắm tiêu dùng trong dịp lễ Tết của người dân cũng đã dần thay đổi.
Không còn phải lo tích trữ thực phẩm dịp Tết để tránh những nguy cơ hay là hệ lụy khôn lường đối với sức khỏe.
Và đây cũng là nội dung chính của bài viết Hà Nội mới đăng tải sáng ngày hôm nay.
Nhiều người Việt có thói quen tích trữ thực phẩm để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Thế nhưng mà việc làm tưởng như bình thường này thì lại tiềm ẩn những hệ lụy khôn lường đối với sức khỏe.
Theo bác sĩ Bùi Mai Hương, Viện Dinh dưỡng Quốc gia Bộ Y tế.
Thì hiện nay hầu như các gia đình đều có tủ lạnh để có thể bảo quản thực phẩm.
Tuy nhiên, sử dụng tủ lạnh không đúng cách thì cũng có thể gây hư hỏng thực phẩm.
Và dẫn đến nguy cơ ngộ độc khi ăn uống.
Thưa quý vị và các bạn, lần đầu tiên giới y khoa ghi nhận hai anh em chết do Whitmore.
Là thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Hai bé trai 5 tuổi và hơn 1 tuổi là hai anh em ruột ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Đã tử vong tại Bệnh viện Nhi Trung ương hôm 31 tháng 10 và 16 tháng 11 cùng do bệnh Whitmore.
Đây là lần đầu tiên giới y khoa ghi nhận bệnh nhân là anh em ruột sống trong cùng một gia đình.
Và cùng mắc bệnh Whitmore đều tử vong rất nhanh.
Điều lạ lùng là từ trước đến nay thì bệnh hay gặp ở người lớn.
Và những người dễ có yếu tố nguy cơ như là đi làm đồng hay là lội bùn đất có vi khuẩn.
Thâm nhập qua vết thương hở trên da.
Nhưng lần này thì bệnh lại xuất hiện ở trẻ em, đặc biệt là cháu bé mới hơn 1 tuổi mới biết đi.
Và nguy cơ tiếp xúc bùn đất như thế nào thì thực sự là rất khó xác định.
Sau trận lượt đi hòa 0-0 trên sân Thammasat, Thái Lan.
Thì cả tuyển Việt Nam và tuyển Thái Lan đều dốc sức cho trận lượt về.
Diễn ra vào tối ngày 19 tháng 11 trên sân Mỹ Đình, Hà Nội.
Huấn luyện viên Park Hang-seo tuyên bố.
Đây là trận đấu lớn nhất trong năm của ông và muốn cùng đội tuyển Việt Nam chiến thắng.
Để khẳng định ngôi vị số 1 bảng G vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đây là thông tin được nhiều số báo ra ngày hôm nay đều đăng tải.
Tại buổi họp báo, ông Park Hang-seo cho biết đây là trận đấu hết sức quan trọng.
Và lớn nhất trong năm.
Tôi và các cầu thủ đều hiểu được tầm quan trọng của trận đấu này.
Khi Việt Nam và Thái Lan là kỳ phùng địch thủ.
Gặp Thái Lan thì chúng tôi biết sự chờ đợi và mong muốn chiến thắng của khán giả sẽ là rất lớn.
Chúng tôi sẽ cố.
Gắng để đạt được kết quả tốt nhất.
Vâng, thưa quý vị, chúng ta hãy cùng chờ tin chiến thắng của đội tuyển Việt Nam vào tối ngày hôm nay.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.